Không cần đến cửa hàng, người tiêu dùng vẫn có thể chọn mua những sản phẩm mình cần.
Bằng vài thao tác trên máy tính hoặc điện thoại thông minh qua các kênh mua hàng trực tuyến.
Đó là những ưu điểm vượt trội của thương mại điện tử.
Trong thời gian phòng chống dịch bệnh COVID-19, khi mà việc mua sắm, ăn uống.
Đều hạn chế tụ tập đông người, giao dịch qua thương mại điện tử được dự báo là xu hướng tất yếu.
đó là những ưu điểm vượt trội của thương mại điện tử

đó là những ưu điểm vượt trội của thương mại điện tử
Và đào tạo nhân sự có kiến thức, kỹ năng về vận hành website, gian hàng trực tuyến mới có thể khai thác thế mạnh thương mại điện tử.